hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương đã sớm xây dựng đề án 03 về sắp xếp lại tổ chức bộ máy gắn với tinh giản biên chế trong các đơn vị sự nghiệp công lập thuộc tỉnh và chỉ đạo quyết liệt để triển khai có hiệu quả.
Hải Dương cũng như nhiều tỉnh có số lượng đơn vị sự nghiệp công lập rất lớn, khoảng trên 1.000 đơn vị.
Và rõ ràng là rất nhiều đơn vị sự nghiệp công lập là hoạt động không hiệu quả nhưng vẫn trông vào cái bầu sữa ngân sách của nhà nước.
Thế là rất cần sắp xếp lại để làm sao những đơn vị nào không hiệu quả thì cho giải thể.
Thậm chí là cổ phần hóa, tư nhân hóa để cho nó hoạt động phù hợp với cơ chế thị trường.
Thì chúng tôi đã chủ động xây dựng cái đề án số 03.
Sau này, khi mà nghị quyết số 19 về đổi mới sắp xếp các đơn vị sự nghiệp công lập theo tinh thần nghị quyết Trung ương 6 khóa 12.
Thì đề án 03 này rất phù hợp với các mục tiêu, nhiệm vụ và giải pháp.
Thực hiện lộ trình tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức viên chức theo đề án.
Tỉnh Hải Dương tiến hành rà soát.
Sắp xếp lại các đơn vị sự nghiệp công lập bảo đảm mục tiêu.
Đến năm 2021, giảm tối thiểu 10% đơn vị sự nghiệp công lập, giảm tối thiểu 10% biên chế sự nghiệp hưởng lương từ ngân sách nhà nước so với năm 2015.
Đến năm 2025, giảm tối thiểu 10% đơn vị sự nghiệp công lập, giảm tối thiểu 10% biên chế sự nghiệp hưởng lương từ ngân sách nhà nước so với năm 2021.
Đến năm 2030, tiếp tục giảm đầu mối.
Chỉ còn các đơn vị sự nghiệp công lập phục vụ nhiệm vụ.
Chính trị, phục vụ quản lý nhà nước và các đơn vị cung ứng các dịch vụ sự nghiệp công cơ bản thiết yếu.
Giảm 10% biên chế sự nghiệp hưởng lương từ ngân sách nhà nước so với năm 2025.
Trung tâm Kỹ thuật Tổng hợp Hướng nghiệp dạy nghề và Trung tâm Giáo dục thường xuyên sáp nhập với nhau.
Thành Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp Giáo dục thường xuyên thành phố Hải Dương đã giảm được 3 lãnh đạo trung tâm.
Phòng, 9 biên chế. Bên cạnh đó, việc tinh gọn còn góp phần nâng cao chất lượng giảng dạy. Thuận lợi lớn nhất đó là sau khi sáp nhập thì cái cơ cấu tổ chức thì được tinh gọn này. Thứ hai nữa, về phía học sinh ấy, thì các em có cái điều kiện để vừa học văn hóa và học nghề, để sau khi tốt nghiệp ra trường các em có thể tham gia vào cái thị trường lao động ngay được.
Trong lĩnh vực văn hóa thể thao của tỉnh, việc tổ chức thực hiện tinh gọn các đầu mối cũng được.
Triển khai mạnh mẽ. Trung tâm Văn hóa Thể thao thành phố Hải Dương là một ví dụ.
Hiện quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương về việc sáp nhập Trung tâm Văn hóa Thông tin.
Và trung tâm thể dục thể thao thành trung tâm văn hóa thông tin thể thao có hiệu lực.
Tại ngày 1 tháng 1 năm 2019 thì chúng tôi sáp nhập với trung tâm thể dục thể thao là chúng tôi hiện tại.
Có một trưởng và ba phó. Và theo lộ trình thì đến mùng 1 tháng 6 năm 2019 thì một đồng chí phó giám đốc trung tâm.
Sẽ được nghỉ chế độ và lúc đó thì là số lượng cấp trưởng, cấp phó để đảm bảo theo đúng quy định của tỉnh.
Và cái đảm bảo đúng theo cái chỉ tiêu các cán bộ viên chức của trung tâm theo Ủy ban nhân dân tỉnh giao, đó là 10 biên chế.
Sau hơn 3 năm thực hiện đề án 03, tỉnh Hải Dương đã giảm 2.186 người làm việc trong các đơn vị.
Sự nghiệp công lập đạt 6,7%, trong đó có 354 biên chế. Trong một thời gian qua thì tỉnh Hương thực.
Hiện nghị quyết số 18, số 19 của Ban Chấp hành Trung ương là tiến hành sắp xếp lại cái đơn vị.
Sự công lập. Và đặc biệt là trong năm 2018 thì đã triển khai sắp xếp lại 111 đơn vị sự nghiệp công lập.
Xuống còn 44 đơn vị, giảm được 67 đầu mối. Hiện nay thì đang triển khai xây dựng cái đề án sắp xếp lại các đơn vị.
Sự công lập ngành giáo dục đào tạo theo kế hoạch đã giảm được 93 đầu mối. Nửa chặng đường đầu tiên triển khai thực.
Hiện đề án 03 đã qua, những kết quả tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức viên chức trong.
Đơn vị sự nghiệp công lập tuy chưa thật cao nhưng là cơ sở tiền đề để Hải Dương tiếp tục tập trung sắp.
Xếp đổi mới bộ máy hệ thống chính trị. Mục tiêu đến năm 2030 là giảm đầu mối, chỉ còn các đơn vị sự nghiệp.
Công lập phục vụ nhiệm vụ chính trị, phục vụ quản lý nhà nước và các đơn vị cung ứng các dịch vụ sự nghiệp công cơ bản thiết yếu.